Nhân kỷ niệm 48 năm chiến thắng Điện Biên Phủ trên không, 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam-Hoa Kỳ.
Sáng ngày hôm qua, Ban Quản lý Di tích Nhà tù Hỏa Lò đã tổ chức khai mạc triển lãm với chủ đề Để bầu trời mãi xanh.
Triển lãm Để bầu trời mãi xanh được giới thiệu qua hai phần.
Phần 1, Giữ vững biển trời đã tái hiện một phần ký ức miền Bắc Việt Nam trong hai đợt chiến tranh phá hoại của không quân và hải quân Mỹ.
Bằng sức mạnh của cuộc chiến tranh nhân dân, quân và dân miền Bắc đã kiên quyết đánh bại mọi âm mưu của địch.
Phần 2, Nối hai bờ đại dương, giới thiệu về những nỗ lực của chính phủ và nhân dân hai nước đã chung tay góp sức hàn gắn vết thương chiến tranh.
Tại buổi khai mạc, khách tham quan còn được gặp gỡ những nhân chứng lịch sử, đồng thời trải nghiệm hành trình tham quan bằng thuyết minh tự động lần đầu tiên được giới thiệu tại di tích Hỏa Lò.
Tất cả mang đến những cảm nhận chân thực về sự khốc liệt của cuộc chiến Điện Biên Phủ trên không.